Vào khoảng 14 h 45 chiều nay, cháy lớn đã xảy ra tại một kiosk chứa hàng hóa ở chợ Hưng Dũng.
Thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An. Rất may, vụ cháy đã được dập tắt kịp thời, không để cháy lan sang khu vực xung quanh.
Đám cháy bắt nguồn từ một trong các cửa hàng tạp hóa bán các loại đồ dùng sinh hoạt, dụng cụ y tế.
Chủ yếu là từ nhựa, rồi cháy lan sang hai kiosk bên cạnh.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Nghệ An đã điều 8 xe chữa cháy.
Gần 100 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa và vận chuyển hàng hóa đồ đạc của người dân ra khỏi khu vực cháy.
Đến khoảng 15 h 40 phút cùng ngày, đám cháy đã được khống chế.
Tuy nhiên, vụ cháy đã khiến một kiosk cháy hoàn toàn, hai kiosk bên cạnh bị ảnh hưởng.
Hiện nguyên nhân của vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.